Tại Ủy ban nhân dân phường 6, thành phố Bến Tre, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bến Tre đã tổ chức buổi công khai.
Xin lỗi ông Châu Ngọc Ngừng, người bị kết án oan cách đây 26 năm.
Ngày 10 tháng 12 năm 1990, ông Châu Ngọc Ngừng, nguyên bí thư Chủ tịch Hội đồng Nhân dân phường 6.
Bị khởi tố bắt tạm giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Đến ngày 20 tháng 1 năm 1993, ông Ngừng được tại ngoại.
Tại bản án hình sự sơ thẩm số 77 HSST ngày 1 tháng 11 năm 1993 của Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre.
Đã tuyên ông Châu Ngọc Ngừng không phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Tại bản án dân sự sơ thẩm số 06/2016 ngày 3 tháng 2 năm 2016 của Tòa án Nhân dân thành phố Bến Tre.
Và bản án dân sự phúc thẩm số 113 ngày 25 tháng 5 năm 2016 của Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre.
Tuyên buộc Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phải bồi thường cho ông Châu Ngọc Ngừng.
Trên 136 triệu đồng và phải xin lỗi cải chính công khai trên một tờ báo trung ương.
Vào một tờ báo địa phương đăng ba số liên tiếp. Sau khi được minh oan, ông Trương Ngọc Ngừng yêu cầu.
Các cơ quan tố tụng như cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre phải bồi thường cho ông 145 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phải bồi thường cho ông 7 tỷ đồng. Theo lời ông Ngừng, trong quá trình bắt và tạm giam,
Các cơ quan tố tụng đã tạm giữ của ông 877 mét khối gỗ, 450 triệu đồng.